Ngay sau khi kết quả bầu cử Tổng thống Mỹ 2016 được công bố, bà Hillary Clinton đã có bài phát biểu đầu tiên trước các nhân viên và người ủng hộ.
Trong đó, bà chính thức thừa nhận thất bại và gửi lời chúc mừng tới ông Donald Trump.
Bài phát biểu của bà Hillary Clinton được thực hiện tại một khách sạn nằm ở khu Manhattan của thành phố New York.
Bà Clinton kêu gọi mọi người chấp nhận kết quả bầu cử, đồng thời cổ vũ mọi người nỗ lực theo đuổi ước mơ dù có gặp thất bại.
Tôi hy vọng rằng ông ấy sẽ là một tổng thống thành công của tất cả người Mỹ.
Chúng ta phải chấp nhận kết quả này và hướng về tương lai.
Donald Trump sẽ trở thành tổng thống của chúng ta.
Chúng ta nên mở lòng và cho ông ấy cơ hội lãnh đạo.
Nền dân chủ của chúng ta coi trọng việc chuyển giao quyền lực hòa bình.
Tôi xin lỗi vì chúng ta không thể thắng cuộc bầu cử.
Với giá trị và viễn cảnh dành cho đất nước này mà chúng ta chia sẻ với nhau.
Nhưng tôi cảm thấy tự hào và biết ơn vì đã có cơ hội đại diện cho tất cả các bạn trong cuộc bầu cử này.
Tại cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ vừa qua, bà Hillary Clinton đã thua cuộc trước ông Donald Trump và chỉ nhận được 218 phiếu đại cử tri, trong khi đối thủ của bà đã thu về 276 phiếu.